Tỉnh Bắc Giang hiện còn hơn 14 người đang thực hiện cách ly y tế tập trung với số lượng F1 lớn.
Chủ yếu là công nhân lao động tại các khu công nghiệp.
Vì vậy, ngoài đưa số lao động giãn cách về địa phương, nơi cư trú.
Một số địa phương đã áp dụng thực hiện cách ly y tế ngay tại khu nhà trọ có đủ điều kiện theo quy định phòng dịch.
Mô hình nhà trọ an toàn đã cho thấy hiệu quả trong việc ngăn ngừa sự lây nhiễm dịch bệnh covid.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau của phóng viên thời sự.
Được xây dựng khép kín, bố trí hai người một phòng, đảm bảo nhà vệ sinh riêng nên công tác quản lý thực hiện cách ly y tế tại đây rất thuận lợi. Hàng ngày thì chúng tôi tổ chức phun khử khuẩn hai lần, sáng và chiều. Ngoài ra vào những trường hợp đặc biệt, ví dụ như khi thu gom rác hay là khi tập trung thì chúng tôi đều.
Quản lý chặt chẽ từ trong mỗi phòng ở, hạn chế thấp nhất việc tiếp xúc với bên ngoài.
Nên đã hạn chế tối đa việc lây nhiễm chéo trong quá trình thực hiện cách ly y tế tại các khu nhà trọ.
Việc mà cách ly đối với các cái F1 là trên địa bàn rất khó khăn.
Chính từ đó chúng tôi đã trưng tập một số nhà trọ trên địa bàn.
Để là nơi cách ly đối với các ca F1.
Quá trình cách ly đối với công nhân thì thấy nó có một cái rất hiệu quả.
Đó là các phòng trọ của các khu nhà trọ đảm bảo tốt được cái điều kiện cách ly.
Tránh được cái sự lây chéo.
Trong khi đó thì các phòng trọ thì đảm bảo được cái cơ sở vật chất.
Ngoài bố trí số F1 cùng cách ly theo đơn vị sản xuất, doanh nghiệp, lực lượng chức năng và chính quyền địa phương.
Đã tăng cường thực hiện các biện pháp làm sạch các khu nhà trọ.
Hồng Thái chúng tôi thì thành lập.
Ba cái tổ phun khử khuẩn, đó là một cái tổ đi phun hết các cái nhà trọ, nhà nghỉ trên địa bàn toàn xã.
Và còn hai cái tổ thì đi phiên cơ động trên địa bàn toàn dân, trên địa bàn toàn xã.
Tính đến hôm nay là đến ngày thứ 4 rồi, chúng tôi tổ chức triển khai phun liên tục trong 4 ngày.
Thì đảm bảo được công tác phun khử khuẩn ở trên địa bàn nhà trọ và toàn dân đối với xã Hồng Thái.
Số công nhân này cùng làm tại tổ sản xuất của một công ty có trường hợp f.
Đã hoàn thành cách ly 21 ngày theo quy định tại khu nhà trọ.
Kết quả thực hiện cách ly y tế tại nhà trọ cho thấy, chỉ khi đảm bảo các điều kiện về nơi ở khép kín.
Đảm bảo môi trường, đảm bảo yếu tố dịch tễ như cùng đơn vị, doanh nghiệp sản xuất sẽ hạn chế tình trạng lây nhiễm dịch bệnh.
Hôm nay đã được trao giấy quyết định này, chúng tôi rất chi là mừng và trước hết là tôi cảm ơn tất cả các cán bộ xã.
Và chính quyền địa phương ở đây và tất cả các chú bộ đội đến đây và đoàn y tế rất tận tình giúp đỡ chúng tôi.
Từng miếng ăn, giấc ngủ, từng những dụng cụ nhỏ nhất.
Ví dụ thiết yếu hàng ngày thì chúng tôi cảm thấy rất là đầy đủ.
Từ thực tế triển khai công tác phòng chống dịch bệnh tại các nơi có đông công nhân, khu công nghiệp.
Tỉnh Bắc Giang đang tập trung chỉ đạo xây dựng mô hình nhà trọ an toàn.
Số công nhân làm việc tại doanh nghiệp sẽ ở trong các khu nhà trọ tập trung.
Hàng ngày đi làm theo xe đón đến nơi sản xuất.
Quy trình an toàn này sẽ phát huy hiệu quả để đảm bảo các tiêu chí vừa chống dịch vừa sản xuất hiện nay.